Dịch tả lợn châu Phi đã khiến tổng đàn lợn trên cả nước giảm mạnh.
Tuy nhiều địa phương đã tích cực đẩy mạnh công tác tái đàn.
Nhưng đến nay, tổng đàn lợn vẫn còn thiếu khoảng 20% so với trước dịch.
Do đó, việc phát triển chăn nuôi gia cầm, thủy sản và đại gia súc.
Để bù đắp lượng thực phẩm thiếu hụt đang được nhiều địa phương thực hiện.
Hà Nội là địa phương có tổng đàn lợn, gia súc và gia cầm đứng đầu cả nước.
Với hơn 1 triệu con lợn, 42 triệu gia cầm và 153 con trâu bò.
Trong thời gian qua, việc đẩy mạnh chăn nuôi gia súc, đặc biệt là bò thịt.
Đã được thành phố đẩy mạnh quan tâm để bù đắp lượng thực phẩm thiếu hụt sau dịch tả lợn châu Phi.
Tại thành phố Hà Nội, việc đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật trong chăn nuôi bò.
Đã được đẩy mạnh thực hiện với những giống bò lai tạo cho năng suất cao như BBB, Zebu, BBB lai Zebu.
Ngoài ra, tại hội nghị đẩy mạnh phát triển chăn nuôi bò thịt và sử dụng chế biến phụ phẩm nông nghiệp.
Các đại biểu đã thống nhất việc phát triển chuỗi liên kết giữa chăn nuôi tiêu thụ.
Cũng cần phải được đẩy mạnh để thúc đẩy phát triển bền vững ngành chăn nuôi.